Hoan hỉ đưa tin rồi họ lại thi nhau ca tụng thành tích đấu tranh vì nhân quyền của Trần Thị Nga.
Ca tụng giải thưởng nhân quyền có tên gọi Engel du Trottoir mà cô ta vừa nhận được.
Với những người không được tiếp cận thông tin một cách đầy đủ.
Những thông tin một chiều này sẽ dẫn đến cách hiểu sai lệch về bản chất vụ việc.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về con người thật của nhà đấu tranh dân chủ Trần Thị Nga.
Cũng như hành trình tha hóa, tự biến mình thành tay sai của kẻ xấu, chống phá đất nước.
Nam. Nguyễn Văn Hùng được nhóm cầm đầu Việt Nam bên Mỹ bơm tiền để thành lập văn phòng trợ giúp công nhân và cô dâu Việt Nam tại Đài Loan.
Nhằm hướng tới đông đảo người Việt Nam đang sinh sống và lao động tại Đài Loan.
Tất nhiên, một vài sự giúp đỡ và hỗ trợ chỉ để che mắt âm mưu mà y hướng tới là chống phá Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Thực tế Nguyễn Văn Hùng đã tuyển mộ một số công nhân và cô dâu Việt tại Đài Loan.
Và dùng họ như những nhân chứng sống để tuyên truyền, xuyên tạc chống lại nhà nước Việt Nam.
Theo rủ rỗ của Nguyễn Văn Hùng, ngày 26 tháng 1 năm 2007, Trần Thị Nga đã chính thức gia nhập tổ chức khủng bố Việt Tân với bí danh Sơn Nam.
Nga được hướng dẫn về sách lược, phương hướng đấu tranh, được trang bị các kỹ năng sử dụng mạng máy tính, lập lớp.
Nga được coi là đối tượng cốt cán vùng 1 của tổ chức khủng bố Việt Tân, được đánh giá là thành viên có tiềm năng.
Tháng 8 năm 2008, Trần Thị Nga về nước.
Theo chỉ đạo của Việt Tân, Nga tiếp xúc.
Thành lập các tổ chức hội nhóm, manh nha thành lập lực lượng.
Tháng 7 năm 2009, Nga thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nga Phong do Nga làm giám đốc.
Đặt trụ sở tại số 207 Trần Thị Phúc, Phủ Lý Kinh Doanh, nội thất Đài Loan.
Thực ra đây chỉ là công ty Bình Phong, hoạt động chủ yếu là liên lạc, tiếp nhận sự chỉ đạo từ Linh Mục Nguyễn Văn Hùng.
Đồng thời làm môi giới giữa phòng trợ giúp pháp lý ở Đài Loan với nhân thân những người bị tai nạn trong quá trình lao động ở Đài Loan.
Từ hoạt động này, Nga đã thành lập tham gia các hội nhóm trá hình, ngấm ngầm tập hợp lực lượng, hình thành, công khai hóa tổ chức chính trị đối lập ở trong nước như một cựu lao động ở Đài Loan về nước nhiều lần có ý đồ gặp mặt nhưng bị ngăn chặn.
Năm 2013, Trần Thị Nga ngày càng bộc lộ là đối tượng nguy hiểm, chống đối quyết liệt, triệt để lợi dụng những mâu thuẫn trong đời sống xã hội.
Đặc biệt là tình trạng khiếu kiện trong nhân dân để gây kích động, gây dối áp lực với chính quyền địa phương.
năm hai nghìn mười ba trần thị nga ngày càng bộc lộ là đối tượng nguy hiểm chống đối quyết liệt triệt để lợi dụng những mâu thuẫn trong đời sống xã hội
Thường xuyên ra các video clip phát tán trên mạng để xây dựng tiếng tăm.
Trần Thị Nga cũng có quan hệ khá phức tạp với nhiều thành phần, đặc biệt là số cực đoan trong Hội Anh em Dân Chủ Hà Nội.
Và tham gia cùng lúc nhiều hội nhóm của Dân chủ hội như Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam, Hội Bầu Bí Tương Thân.
Nga thường xuyên viết bài vu cáo chính quyền, xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế chính trị xã hội Việt Nam.
Trả lời phỏng vấn theo đơn đặt hàng trên các trang VOA, RFA, RFI.
Với nội dung xuyên tạc sự thật. Tôi đã bị chính phủ Việt Nam chà đạp và đủ mọi kiểu, họ bắt tôi phải nhận tội.
Không chỉ ở Hà Nam, Trần Thị Nga còn xuất hiện ở nhiều địa phương nơi diễn ra các sự kiện nhạy cảm.
Cùng với các đối tượng chống đối tập trung người biểu tình, gây dối, quay phim chụp ảnh.
Dán nhiều khẩu hiệu phản động, viết và phát tán hơn 1.000 bộ tài liệu, hình ảnh, video clip.
Đòi xóa bỏ điều 4 hiến pháp, kêu gọi đa nguyên đa đảng, gây hoang mang trong nhân dân.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân, gieo rắc sự nghi ngờ bất mãn với chính quyền.

Khóa 14 và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm.
yêu cầu phải có tác quyền phát động yêu cầu phải sửa đổi những điều luật phi pháp

ngoài ra trần thị nga còn viết và gián nhiều biểu ngữ có nội dung bôi nhỏ
của đồng chí lãnh đạo đảng nhà nước lực lượng công an

Không một anh nào là đến lệnh gọi đi cả, toàn là xung phong.
Thế nhưng đến bây giờ thì không may là về đến cuối đời thì bố tôi trước đây đã từng làm chủ tịch.
Chứ không phải là bố tôi thuộc cái dạng cũng là quấy rối như thế này.
Nhưng đến bây giờ các cháu nó từ lúc nó đi làm ăn nó quá đà, đâm ra là nó bị ngoại bang nó xui.
bây giờ cái mồm này là mồm quay mặt này có thể nói là không bắt bọn người của ta
Mày có thể nói là không bắt cóc mẹ của tao, không bắt cóc mẹ của tao, tại sao con tao?
Ngoài tai những lời khuyên can của gia đình, Trần Thị.
Nga khi thì chống phá điên cuồng, lúc thì áp dụng chính sách 30, không biết, không khai, không ký.
Nhưng với sự kiên trì kiên quyết thu thập chứng cứ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Nam đã thu thập đầy đủ 11 video.
Hai tệp tin lưu trữ trong DVD là những tài liệu hình ảnh tuyên truyền.
Xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân của Trần Thị Nga.
Các tài liệu này đã được trưng cầu giám định từ Bộ Công an truyền thông.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an là căn cứ để khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Thị Nga về tội tuyên truyền chống đối nhà nước.
Đây là một đối tượng vô cùng xảo quyệt, luôn luôn lợi dụng cái việc có con nhỏ liên tục trong một thời gian rất ngắn khi về nước.
Thì đối tượng sinh hai đứa con trai liền. Đấy, và cái việc này, chính cái việc này nó rất khó khăn cho chúng ta xử lý.
Đối tượng Nga là một đối tượng rất là ngoan cố, là đối tượng cầm đầu tổ chức.
Phản động Việt Tân. Trong cái quá trình mà chúng tôi lấy lời khai thì đối tượng bất hợp tác, không ký và không khai bất kỳ một cái nội dung gì với cơ quan an ninh điều tra.
Trong quá trình giam giữ thì đối tượng không chấp hành cái việc lập chụp ảnh, lập danh chỉ bảng.
Đối tượng Trần Thị Nga là một cái người đã trưởng thành, hoàn toàn có đầy đủ các cái năng lực trách nhiệm hình sự.
Và nhận thức rõ được những cái việc làm của mình là xâm phạm đến cái sự tồn tại và vững mạnh của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vì vậy, hành vi của đối tượng này đã cấu thành vào cái tội tuyên truyền chống nhà nước xã hội chủ nghĩa được quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Và nay là điều 117 của Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 25 tháng 7 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Trần Thị Nga theo khoản 1 điều 88 Bộ luật hình sự và tuyên mức án 9 năm tù và 5 năm quản chế.
Phiên tòa phúc thẩm cũng y án sơ thẩm với Trần Thị Nga.
tòa án nhân dân tỉnh hà nam đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự